Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ xuất hiện tình trạng người dân dùng máy kích điện bắt giun đất.
Sau đó bán lại cho thương lái.
Điều đáng nói là việc dùng máy kích điện bắt giun đất, đặc biệt là trên đất nông nghiệp.
Với số lượng lớn làm mất cân bằng sinh thái, gây ảnh hưởng xấu đến sự sinh trưởng và phát triển của cây trồng.
Hiện tượng kích điện bắt giun đất đã diễn ra nhiều tháng nay tại các vùng quê tỉnh Phú Thọ.
Một người dân có thể đánh bắt được từ 40 đến 50 kg giun đất mỗi ngày.
Trước tình hình này, lực lượng chức năng tỉnh Phú Thọ đã phát hiện một số hộ dân đang đánh bắt, thu mua giun đất.
Tuy nhiên hiện nay chưa có chế tài xử phạt nên mới chỉ dừng lại ở việc lập biên bản và nhắc nhở.